Giá hồ tiêu đang giảm xuống mức thấp kỷ lục, chỉ từ 35.000 đến 38.000 đồng một kg, khiến nông dân trồng tiêu trên địa bàn tỉnh Đắk Nông bị thua lỗ trầm trọng.
Đây là mức giá xuống thấp nhất trong vòng 5 năm qua, chỉ gần bằng một nửa so với đầu niên vụ năm 2018-2019.
Mức giá này còn thấp hơn giá thành sản xuất của nông dân.
Thời điểm này đang là vụ thu hoạch hồ tiêu tại Tây Nguyên, tuy nhiên đầu mùa vụ năng suất sụt giảm, tình trạng nấm bệnh tràn lan.
Cộng với giá bán giảm kỷ lục khiến nông dân gặp rất nhiều khó khăn.